Nhận được tin báo từ xã đảo Thổ Chu có 4 người trong một gia đình bị hôn mê sâu.
Lãnh đạo huyện Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang đã chỉ đạo Trung tâm Y tế Phú Quốc.
Đồng thời phối hợp với Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 4.
Hỗ trợ đưa các nạn nhân về trung tâm y tế huyện cấp cứu kịp thời.
Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 4 nhận được yêu cầu hỗ trợ cấp cứu người dân bị nguy kịch.
Của lãnh đạo Ủy ban nhân dân huyện Phú Quốc.
Đến 15 giờ cùng ngày, tàu cảnh sát biển 4039 cập cảng Thổ Chu.
Và tiếp nhận ba nạn nhân đưa lên tàu trong tình trạng nguy kịch.
Còn một cháu trai 10 tuổi đã tử vong trước đó.
Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 4 đã phối hợp với trạm y tế xã Thổ Châu.
Làm các bước sơ cứu ban đầu.
Đến 19 giờ cùng ngày, tàu cảnh sát biển 4039 về tới Phú Quốc.
Và bàn giao nạn nhân cho Trung tâm Y tế Phú Quốc.
Hiện Trung tâm Y tế Phú Quốc đang tập trung lực lượng y tế điều trị cho ba nạn nhân.
Đồng thời lấy mẫu thức ăn của các nạn nhân đã sử dụng để tìm ra nguyên nhân.